Kể từ ngày 30 tháng 9, khi thành phố Hồ Chí Minh chuẩn bị bước vào giai đoạn mở cửa trở lại.
Đến thích ứng an toàn với dịch COVID-19, hàng ngàn người dân ở khu vực miền Tây.
Đã ồ ạt tự phát về quê bằng xe cá nhân.
Giới chuyên gia cho rằng sức ép về tinh thần lẫn cơm áo gạo tiền.
Đã vượt ngưỡng chịu đựng của người dân sau khi họ mắc kẹt nhiều tháng ở tp hcm.
Nếu không có các biện pháp hiệu quả hơn các mệnh lệnh hành chính.
Cả miền Tây và Thành phố Hồ Chí Minh đều có thể gặp rủi ro kép.
Trong đó nguy cơ đầu tiên nhất mà các tỉnh miền Tây phải đối mặt.
Đó là nguy cơ bùng phát dịch.
Các chuyên gia dịch tễ và phòng chống dịch COVID-19 đã cảnh báo số ca nhiễm.
Ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long có thể tăng vì ba lý do.
Thứ nhất, số người về tự phát quá nhiều trong bối cảnh số ca nhiễm.
Ở tp hcm còn cao, dịch ăn sâu vào cộng đồng.
Trong đó có những trường hợp đi theo đường mòn lối mở.
Bên cạnh đó, nguy cơ lây nhiễm chéo tại các điểm ùn ứ.
Ở các cửa ngõ giữa các tỉnh thành phố.
Cũng như trong các khu cách ly tập trung.
Cuối cùng, tỷ lệ tiêm vaccine ở khu vực miền Tây vẫn còn quá thấp.
Tính đến ngày 4 tháng 10, tỷ lệ tiêm mũi 1 ở các tỉnh miền Tây trừ Long An.
Chỉ mới đạt 15% đến 35% trên tổng dân số từ 18 tuổi.
Trong khi tỷ lệ tiêm mũi 2 chỉ đạt 4 đến
Trước tình hình, việc làm tiên quyết là chính quyền các tỉnh thành ở miền Tây.
Cần có hoạt động tuyên truyền, khuyến khích người dân, nhất là người dân tự phát về quê.
Tự giác cách ly, khai báo y tế và xét nghiệm.
Trong khi các tỉnh miền Tây đang lo lắng vì dòng người liên tục di chuyển về quê.
Thì thành phố Hồ Chí Minh lại đang đối mặt với bài toán nguồn nhân lực phục vụ.
Cho quá trình mở cửa, phục hồi sản xuất và kinh tế vốn chỉ mới bắt đầu.
Theo tiến sĩ Trương Minh Huy Vũ, Đại học Quốc gia Tp hcm.
Trong giai đoạn phục hồi sản xuất và kinh doanh, thông điệp quan trọng và nhất quán.
Của thành phố hiện nay là đảm bảo chuỗi sản xuất cung ứng hoạt động liên tục.
Không đứt gãy dù thành phố phải áp dụng bất kỳ giải pháp giãn cách xã hội nào nếu có.
Nói cách khác, tp hcm bắt đầu mở linh hoạt và thích ứng an toàn với dịch.
Nên việc đảm bảo an toàn, sinh kế và an sinh của người dân để thích nghi với virus sars cov hai.
Luôn được ưu tiên.
Vì vậy, thành phố đang tính toán có các giải pháp để thuyết phục người dân.
Quay lại thành phố để tiêm vaccine, được tạo điều kiện về công an việc làm.
Tham gia vào quá trình tái thiết sau thời gian dài giãn cách.
Đây là thông điệp mà lãnh đạo chính quyền thành phố cần làm nổi bật.
Sau khi thành phố đã chuẩn bị đầy đủ các tiêu chí theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Để có thể thích ứng an toàn, linh hoạt với dịch covid mười chín và phục hồi kinh tế.
Để thực hiện thông điệp này, thành phố cần giúp đỡ các doanh nghiệp tiếp cận sớm.
Với nguồn nhân lực đã tiêm đủ hai mũi vaccine và hiện còn bám trụ ở thành phố.
Ví dụ, thành phố có thể thông qua các tổ chức để tư vấn cho các doanh nghiệp.
Kết nối được với nguồn lao động tiêm đủ vaccine.
Hiện các doanh nghiệp đang rất cần lực lượng lao động xanh này.
Nên nếu kết nối kịp thời thì doanh nghiệp có thể tái sản xuất.
Còn người dân sẽ sớm có việc làm.